Tại tỉnh Khánh Hòa đang tiếp tục tái diễn nạn cưa cây lấy gỗ và phá rừng làm rẫy, diễn biến phức tạp như hiện nay.
Mặc dù đã được phản ánh, tuy nhiên vẫn chưa có biện pháp ngăn chặn hiệu quả.
Chỉ trong thời gian ngắn, hơn 3.500 m hai rừng phòng hộ xã An Ninh Tây đã bị dọn sạch.
Lâm tặc cưa hạ căm xe để lấy gỗ, sau đó gom cành nhánh, đốt trụi để lấy đất trồng trọt.
Chỉ sau hơn một năm, diện tích rừng cam xe tại xã Ninh Tây từ trên 700 ha.
Chỉ còn lại hơn 400 hectare, gần 300 hectare đã biến thành đất rẫy.
Mọi nỗ lực giữ rừng đều không có tác dụng khi việc phá rừng trở thành hoạt động bình thường.
Quen thuộc của người dân địa phương. Phần lớn đối tượng phá rừng là người dân địa phương.
Việc xác định đối tượng phá rừng không khó, nhưng công tác xử lý ngăn chặn không đơn giản.
Sự việc nóng đến mức chủ rừng là Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Khánh Hòa.
Phải kêu cứu đến chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.